Theo tin từ Tòa Nhân dân thành phố Hà Nội, phiên sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Quang Tuấn, cựu giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội với cáo buộc vi phạm quy định đấu thầu gây thiệt hại 53,6 tỷ đồng sẽ mở vào ngày 17 tháng 4 tới.
Cùng hầu tòa về tội danh trên có 11 bị cáo khác, trong đó có bị cáo Hoàng Thị Ngọc Hường, cựu phó giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội, Nguyễn Thị Dung Hạnh, cựu kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán Bệnh viện Tim Hà Nội.
Đoàn Trọng Bình và Nghiêm Tuấn Linh cùng là cựu phó trưởng phòng phụ trách phòng vật tư Bệnh viện Tim Hà Nội.
Bảy bị cáo còn lại là các cựu lãnh đạo, nhân viên của công ty Kim Hòa Phát, công ty cổ phần đầu tư và định giá AIC, công ty cổ phần thiết bị y tế Hoàng Nga.
Theo kế hoạch, phiên tòa xét xử vụ án này diễn ra trong 5 ngày.